Theo thống kê của Sở Giao thông và Vận tải thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn đã xảy ra 61 vụ tai nạn giao thông, làm chết 42 người, bị thương 26 người so với cùng kỳ năm trước.
Số vụ tai nạn và số người chết không tăng, không giảm, bị thương giảm 38%.
Trong 9 tháng qua, thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo lực lượng chức năng xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lắp đặt camera giám sát và xử lý vi phạm trên các tuyến đường, ra soát những bất cập trong tổ chức giao thông.
Trong những tháng cuối năm 2019, Đà Nẵng phân đấu kiềm chế, kéo giảm tai nạn giao thông từ 5% trở lên trên ba tiêu chí so với năm 2018.
Giao các sở ngành liên quan tổ chức tốt các nhiệm vụ theo phân công, trong đó công an thành phố triển khai các lực lượng ra quân xử lý vi phạm theo các chuyên đề.
Nhất là hành vi vi phạm dẫn đến nguy cơ gây ra tai nạn giao thông như đi không đúng phần đường, làn đường, vượt đèn tín hiệu giao thông, lạm dụng nồng độ cồn, chất kích thích, ma túy.